Cổng thông tin điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm trực tuyến với chủ đề.
Thu hút đầu tư nông nghiệp bằng đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Mặc dù nông nghiệp là ngành xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Nhưng số lượng doanh nghiệp tham gia đầu tư vào nông nghiệp chiếm chưa tới 1% tổng số doanh nghiệp trên cả nước.
Làm thế nào để thu hút thêm doanh nghiệp, huy động nhiều hơn nguồn vốn từ xã hội?
Để tái cơ cấu nông nghiệp đang là bài toán khó đối với ngành nông nghiệp.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trên 96% doanh nghiệp tham gia vào ngành nông nghiệp.
Đều là những doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Nguyên nhân khách quan khiến nhiều doanh nghiệp ngại đầu tư vào nông nghiệp là rủi ro lớn từ thiên tai.
Dịch bệnh, lợi nhuận thấp, bấp bênh.
Hơn nữa, nhiều doanh nghiệp ngại đầu tư vào nông nghiệp do khó tiếp cận đất đai và nguồn vốn.
Đặc biệt là về vấn đề thủ tục hành chính.
Đúng là hiện nay đối với sản xuất của các doanh nghiệp chúng ta thì hiện nay trong một cái tình trạng chung.
Tất cả các cái điều kiện vốn để tham gia cái hoạt động sản xuất kinh doanh trên thị trường ấy.
Thì vẫn phải cần một cái lượng rất lớn về tín dụng.
Và chúng tôi vừa qua cũng đã có trao đổi tới đây sẽ làm việc với Ngân hàng Nhà nước.
Và các ngân hàng thương mại để tập trung vào những gói thực hiện về các cái nhiệm vụ tái cơ cấu ngành hàng.
Thực tế cho thấy, đến thời điểm này, các xung lực để kéo doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Đã tụ hội khá đầy đủ.
Nếu trước đây chỉ có một số ít doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ đầu tư vào nông nghiệp mà cũng chỉ ở khâu thương mại.
Thì hiện các doanh nghiệp đã đầu tư theo chuỗi từ khâu sản xuất, chế biến cho đến tiêu thụ sản phẩm.